Một tụ điểm phức tạp về ma túy tại khu 5 thị trấn Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hải Dương triệt xóa thành công.
Đối tượng trong vụ án từng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và mặc dù gặp khó khăn trong vấn đề đi lại và sinh hoạt.
Thế nhưng đối tượng đã điều hành việc mua bán và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Rất tinh vi và xảo quyệt.
Đối tượng Nguyễn Văn Đông, trú tại khu 5 thị trấn Thanh Hà.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an thị trấn Thanh Hà bắt giữ vào chiều ngày 23 tháng 3.
Khi đang bán ma túy và tổ chức cho các con nghiện sử dụng trái phép chân ma túy tại nơi ở.
Vật chứng thu giữ tại nhà nhiều ma túy và các dụng cụ bơm kim tiêm.
Đông từng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù vào giữa năm 2016, do không chịu làm ăn lương thiện.
Đông tiếp tục dấn thân vào con đường phạm tội.
Nhận thấy việc mua bán ma túy dễ dàng kiếm lời.
Nên Đông đã mua ma túy ở các nơi về sử dụng và bán lại cho con nghiện để kiếm lời. Mới lấy được có 20 tép về thì là em mới dùng được một tép. Bán bao nhiêu? Vâng, em bán được hai tép ạ. Số tiền thế nào? Được 200. 200 một tép. 100 một tép ạ. 100 một tép. Tôi chỉ cho.
Đối tượng quen biết thì tôi mới cho sử dụng ở nhà thôi, chứ còn tôi không cho các ai sử dụng ở nhà cả. Do gặp vấn đề khó khăn trong sinh hoạt và đi lại, Đông nhờ một số đối tượng quen biết.
Nghiện ma túy đến nhà giúp hộ công việc của cá nhân.
Đổi lại, Đông cho ma túy để các đối tượng này sử dụng tại nhà.
Ngoài ra cũng nhờ các đối tượng này bán hộ ma túy cho các đối tượng nghiện.
Lối vào nhà của Đông chỉ có duy nhất một con đường độc đạo đi vào.
Có thể quan sát được mọi diễn biến từ trong ra ngoài.
Nên Đông rất tự tin khi sử dụng chính nhà mình để thực hiện việc mua bán ma túy.
Thậm chí tổ chức luôn cho các con nghiện.
Khi có nhu cầu sử dụng tại nhà mình. Cái nhà.

Luôn luôn được khóa. Thế và đường vào nhà Đông thì là một cái ngõ nhỏ thôi, đường rất độc đạo.
Nên đối tượng ngồi trong nhà thì có thể qua cái lỗ cửa đấy có thể quan sát đến tận đầu ngõ.
Thế cho nên là lực lượng chức năng mà để mà áp sát mà để triệt phá chỗ này.
Thì chúng tôi cũng rất kỳ công hóa trang mật phục.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án.
Tạm giữ Đông cùng các đối tượng có liên quan để tiếp tục làm rõ.
Sau khi triệt phá thành công tụ điểm này, người dân và chính quyền địa phương vô cùng phấn khởi.